Tại trụ sở Báo Nhân dân, đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam đã có buổi tiếp ngài Yerlan Bayanov, đại sứ đặc mệnh toàn quyền nước Cộng hòa Kazakhstan tại Việt Nam.
Hai bên bày tỏ mong muốn hai nước sẽ tiếp tục giữ vững mối quan hệ truyền thống tốt đẹp vốn có, hướng tới hợp tác lâu dài về mọi mặt trên các lĩnh vực. Tại buổi tiếp, đồng chí Thuận Hữu đã giới thiệu về các ấn phẩm của báo Nhân dân qua các thời kỳ, bao gồm báo in, báo điện tử và gần đây nhất là kênh truyền hình Nhân dân ra đời, đáp ứng yêu cầu là một trong những kênh truyền hình thiết yếu của quốc gia, truyền tải đường lối chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước tới nhân dân, cũng như những chính sách đối ngoại với bạn bè quốc tế, nhất là luôn coi.
Việt Nam hiện đang có quan hệ ngoại giao với 180 nước, đồng chí Thuận Hữu đề nghị trên cương vị của mình.
Ngài đại sứ sẽ tiếp tục thúc đẩy mối quan hệ hai bên lên một tầm cao mới trên cơ sở hợp tác về kinh tế và các lĩnh vực khác.